Trên thế giới, tính đến 8 giờ sáng nay, tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 là 20.501.735 ca.
Trong đó có 744.509 người tử vong. Tính riêng ngày 11 tháng 8.
New Zealand đã ghi nhận 4 ca nhiễm COVID-19 đầu tiên trong cộng đồng sau 102 ngày miễn nhiễm.
Hơn 3 tháng sau khi ghi nhận trường hợp cuối cùng nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Ngày 11 tháng 8, New Zealand đã có 4 trường hợp mắc COVID-19 mới từ một nguồn không xác định.
Trường hợp đầu tiên được xác định là một người khoảng 50 tuổi, sống ở Nam Auckland.
Trước đó không đi du lịch nước ngoài, có triệu chứng trong 5 ngày và được xác định dương tính.
Với virus SARS-CoV-2 vào ngày 11 tháng 8. Ba trong số 6 thành viên cùng gia đình với trường hợp này.
Cũng cho kết quả xét nghiệm dương tính. Trong khi đó, trong 24 giờ qua, các nước ghi nhận số ca.
Dương tính với virus SARS-CoV-2 nhiều nhất thế giới gồm Ấn Độ 61.252 ca, Brazil 54.932 ca.
Và Mỹ 52.620.
Trong khi đó, Mỹ dẫn đầu về số ca tử vong mới 1.371 ca, tiếp theo là Brazil 1.242 ca và Ấn Độ 835 ca.